Với mong muốn đưa âm nhạc dân tộc đến gần với giới trẻ, góp phần gìn giữ, bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa tốt đẹp mà ông cha để lại.
Mới đây tại Hà Nội, sự kiện cộng đồng Bảo tàng sống cổ nhạc Kinh Kỳ đã được tổ chức. Sự kiện thu hút đông đảo sinh viên, người dân và du khách đến tham gia.
Âm nhạc dân tộc của Việt Nam rất phong phú và đa dạng, mang các giá trị tinh thần hồn cốt của dân tộc, gắn kết con người Việt Nam.
Vì thế trong thời gian qua, Đảng và Nhà nước ta luôn quan tâm đến công tác bảo tồn và phát huy.
Bảo tàng sống cổ nhạc Kinh Kỳ là chuỗi hoạt động biểu diễn trải nghiệm nhiều thể loại âm nhạc do trường cao đẳng FPT Polytechnic phối hợp với một số đơn vị tổ chức.
Sự kiện được tổ chức theo mô hình bảo tàng sống vốn rất nổi tiếng trên thế giới.
Trong cái dự án này thì chúng tôi cũng mong muốn thể hiện cái trách nhiệm của đội ngũ cán bộ, giảng viên và đặc biệt là sinh viên.
Trong cái việc là giữ gìn.
Và phát huy những cái giá trị truyền thống của dân tộc và giáo dục cho cộng đồng về cái hiểu được, cảm nhận được, yêu mến những cái giá trị văn hóa truyền thống.
Sự kiện được tổ chức trong không gian văn hóa đặc sắc của quần thể di tích Bích Câu Đạo Quán.
Nơi đã trở thành địa chỉ duy trì, bảo tồn và phát triển di sản ca trù của Hà Nội.
Tại đây công chúng được xem trình diễn nhiều thể nghệ thuật cổ truyền như hát chầu văn, ca trù, sẩm, trèo.
Với sự góp mặt của các nghệ nhân, nghệ sĩ nổi tiếng.
Sau khi đi trên đường thì tôi thấy có cái sự kiện thì tôi đã đi vào tham gia thì để xem nó là cái sự kiện này nó sẽ có bao gồm những cái gì.
Thì trước khi vào đến đây thì tôi không biết nhiều về cái hoạt động ca nhạc dân gian như này.
Thì tôi cảm thấy yêu quý hơn cái loại ca nhạc dân gian này và tôi cảm thấy là bản thân mình phải đóng góp một điều gì đấy cho cái loại hình nghệ thuật dân gian cổ truyền này.
Trong khuôn khổ sự kiện, công chúng còn được trải nghiệm mặc cổ phục, viết thư pháp, tham gia các trò chơi dân gian.
Và học cách hát các loại hình ca kịch.
Cách sử dụng các loại nhạc cụ truyền thống.